Nào đơn giản thì vận động người dân làm trước, còn các điểm xung yếu thành phố sẽ xem xét theo trình tự. Từ đầu năm đến nay, thành phố Cần Thơ có 5 điểm sạt lở bờ sông.
Hậu quả làm sạt hoàn toàn 4 căn nhà và 17 căn nhà bị ảnh hưởng.
Tổng chiều dài do sạt lở gây ra là 143 mét.
Ước tổng thiệt hại là gần 1,2 tỷ đồng.
Ngày 14 tháng 5, Hiệp hội Sữa Việt Nam đã tổ chức họp báo giới thiệu triển lãm quốc tế ngành sữa và sản phẩm sữa Việt Nam Dairy 2019. Triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 30 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6 năm 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh. Triển lãm quốc tế.
Ngành sữa và sản phẩm sữa lần thứ hai là nơi giới thiệu sản phẩm theo quy trình.
triển lãm sẽ diễn ra từ ngày ba mươi tháng năm đến ngày hai tháng sáu năm hai nghìn mười chín
tại hội đồng sữa việt nam
hội đồng sữa việt nam sẽ diễn ra từ ngày ba mươi tháng năm đến ngày hai tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Thuộc trong nước và quốc tế.
Đây sẽ là cầu nối giúp các thành viên tăng cường mối quan hệ trao đổi thương mại.
Khoa học kỹ thuật với các đối tác trong và ngoài nước.
Tại đây, người tiêu dùng có thể tiếp cận, cập nhật các thông tin kiến thức.
Kỹ năng sử dụng sữa và sản phẩm sữa một cách đầy đủ nhất.
Từ đó có thể lựa chọn những sản phẩm sữa tốt nhất trong thời hội nhập.
Trong bối cảnh chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp đứng trước sức ép lớn về việc ứng dụng các công.
Nghệ mới vào hoạt động sản xuất kinh doanh để tối đa hóa lợi nhuận.
Hợp tác để phát huy thế mạnh mỗi bên là cách mà nhiều doanh nghiệp đã lựa chọn.
Để đi tắt đón đầu trong cuộc cách mạng công nghệ lần này.
Chiều ngày 14 tháng 5, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT.
Và Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam VRG đã ký kết hợp tác toàn diện.
Theo đó, ngay trong năm 2019, VNPT sẽ phối hợp với tập đoàn VRG xây dựng quy hoạch tổng thể, kế
Triển khai với lộ trình chi tiết, đồng bộ với việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong các hoạt động của tập đoàn VRG.
Đặc biệt, tập đoàn VNPT cũng sẽ triển khai ngay các giải pháp công nghệ 4.
Phục vụ điều hành sản xuất kinh doanh cho tập đoàn VRG như hệ thống phân tích.
Và theo dõi chỉ số sản xuất kinh doanh thời gian thực, ứng dụng GIS vào công tác quản lý.
Khai thác và bảo vệ rừng cao su nhằm tăng hiệu quả và năng suất.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong chatbot, trong phân tích xu hướng và đưa ra dự báo.
Nông nghiệp. Sự kiện này được kỳ vọng sẽ mở ra nhiều cơ hội hợp tác mới.
Giúp hai bên khai thác tốt tiềm năng, thế mạnh.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức hội nghị xúc tiến thương mại.
Tiêu thụ vải chín sớm phương Nam và trao giấy chứng nhận quả vải chín sớm phương Nam.
Đạt tiêu chuẩn VietGAP giai đoạn 1.
Vùng vải Phương Nam thuộc phường Phương Nam, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh có diện tích ba trăm.
Ha, trong đó khoảng 280 hectare vải trưởng thành đang trong độ tuổi cho thu hoạch.
So với vụ vải năm 2018, tổng sản lượng vụ vải chín phương Nam năm nay ước giảm 30%.
Còn khoảng trên 2 tấn, tuy nhiên dự đoán giá trị đạt cao hơn.
Ngay từ đầu vụ thu hoạch giữa tháng 5 năm 2019, nhiều thương lái đã đến đặt hàng thu mua.
Giá bán tại vườn hiện đang giao động trên 40.000 đồng một kg, giá vải một tuần trước đó đạt.
Trên 60 đồng một kg, cao gấp hơn hai lần so với giá thu mua cùng kỳ vụ trước.
Nhân dịp này, lãnh đạo thành phố Uông Bí cũng đã trao giấy chứng nhận sản phẩm quả vải đạt tiêu.
Chuẩn VietGAP giai đoạn 1 do công ty cổ phần chứng nhận Vietset cấp cho hai hợp tác xã.
Có các hội viên tham gia dự án là hợp tác xã Cẩm Hồng và hợp tác xã Phong Thái.
Tích cực góp phần đưa cuộc vận động xây dựng văn hóa doanh nghiệp Việt Nam đi vào cuộc sống.
Một cách thiết thực và hiệu quả. Vừa qua tại Hà Nội, cuộc vận động xây dựng phát triển văn hóa.
Doanh nghiệp Việt Nam đã được Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội chính thức phát động.
Tới hơn 2.300 doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Tại buổi lễ, các đại biểu xác định bất kỳ một doanh nghiệp nào nếu thiếu đi yếu tố văn hóa.
Cũng sẽ khó có thể đứng vững và tồn tại, đặc biệt trong giai đoạn hội nhập hiện nay.
Với vai trò là cầu nối giữa các sở, ngành, phổ biến các chính sách.
Nghị định của Chính phủ và nhà nước nhanh nhất đến các doanh nghiệp, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ.
Và vừa thành phố Hà Nội luôn luôn đổi mới, sáng tạo trong các hoạt động của mình để hỗ trợ tốt nhất.
Cho các doanh nghiệp hội viên trên mọi lĩnh vực và một trong những yếu tố quan trọng quyết định.
Sự thành công của doanh nghiệp là xây dựng văn hóa doanh nghiệp.
Cuộc vận động xây dựng văn hóa doanh nghiệp Việt Nam do Thủ tướng Chính phủ phát động từ tháng 11 năm 2016.
hai nghìn mười sáu nhằm khẳng định vai trò quan trọng của cộng đồng doanh nghiệp doanh nhân trong việc xây dựng
Văn hóa doanh nghiệp. Buổi lễ phát động tại Hà Nội năm nay diễn ra đồng thời cùng lễ trao huy hiệu.
30 năm tuổi Đảng cho đảng viên Đảng bộ và lễ kỷ niệm 24 năm hình thành, đổi mới và phát triển.
Của Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội.
Tăng huyết áp là nguyên nhân chính gây tai biến mạch máu não, nhồi máu cơ tim, suy tim, suy thận.
Một thống kê cho thấy có tới gần 48% người trưởng thành bị tăng huyết áp và trong số này có tới gần 60.
Chưa được phát hiện và trên 80% chưa được điều trị. Hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống bệnh tăng huyết áp.
Năm nay, Bệnh viện Tim Hà Nội đã phối hợp với Trung tâm Y tế quận Tây Hồ tổ chức khám sàng lọc.
Tư vấn miễn phí cho hàng trăm bệnh nhân.
Chương trình tầm soát huyết áp toàn dân năm nay có khẩu hiệu "Hãy kiểm tra huyết áp của mình". Mục tiêu chính là để người dân tăng cường nhận thức, biết được nguy cơ của bệnh tăng huyết áp, có kế hoạch theo dõi, dự phòng và điều trị huyết áp. Hiện nay, số người bị tăng huyết áp ở Việt Nam đã ở mức báo động.

Do đó mà cũng sẽ không được tiếp cận đến những cái vấn đề.
Tư vấn.